Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định về việc bổ nhiệm đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hải Trung, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, giữ chức vụ Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Giao nhiệm vụ cho đồng chí tân Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, lãnh đạo Bộ Công an, Thành ủy Hà Nội mong muốn Giám đốc Công an thành phố Hà Nội sẽ ra sức rèn luyện, phấn đấu, giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực nghiên cứu học hỏi, làm trung tâm đoàn kết cùng tập thể Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố giữ vững, phát huy truyền thống tốt đẹp của Công an thành phố, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng.